Ngày 27 tháng 9, Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ tiếp nhận 2,6 triệu liều vaccine AstraZeneca phòng COVID-19.
Do Chính phủ Cộng hòa Liên bang Đức tài trợ cho Việt Nam qua kênh song phương.
Hơn 850.000 liều vaccine qua cơ chế COVAX và nhiều trang thiết bị vật tư y tế.
Theo Bộ Y tế thì đến nay đã có 533.275 bệnh nhân F0 ở nước ta được khỏi bệnh.
Về tình hình tiêm chủng, Bộ Y tế cho biết là tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là 39 triệu